Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 16 h ngày 27 tháng 8.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 23 độ Vĩ Bắc, 110,7 độ Kinh Đông, trên khu vực phía đông nam tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 6 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đi sâu vào đất liền tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 6 đến 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 20 hai mươi năm km và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Đến 4 giờ ngày 28 tháng 8, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 23,8 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên đất liền tỉnh Quảng Tây.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức dưới 40 km một giờ.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, vùng áp thấp di chuyển theo hướng Tây, tiếp tục suy yếu và tan dần.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp suy yếu từ cơn bão số 7.
Sau đó hình thành một rãnh áp thấp qua Bắc Bộ.
Nên từ gần sáng ngày 28 tháng 8 đến hết ngày 31 tháng 8 ở Bắc Bộ có mưa diện rộng.
Khu vực Tây Bắc và Việt Bắc mưa vừa, mưa to, tổng lượng mưa phổ biến 100 đến 150 mm một đợt.
Khu vực các tỉnh Bắc Trung Bộ từ ngày 29 đến 31 tháng 8 có mưa vừa.
Có nơi mưa to, trong cơn rông cần đề phòng khả năng xuất hiện tố, lốc và gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.